những năm qua huyện đã có chủ trương khuyến khích thanh niên làm kinh tế nhằm khơi dậy phong trào thanh niên làm kinh tế giỏi và khai thác tiềm năng thế mạnh của huyện
Những năm qua, huyện đã có chủ trương khuyến khích thanh niên làm kinh tế nhằm khơi dậy phong trào thanh niên làm kinh tế giỏi và khai thác tiềm năng thế mạnh của huyện.
Những năm qua, nhờ có sự nỗ lực của cấp ủy chính quyền cũng như ý thức vươn lên thoát nghèo, không trông chờ, không ỷ lại của người dân, trong đó có sự đóng góp không nhỏ của lực lượng thanh niên, đời sống của người dân huyện biên giới đã bớt khó khăn.
Tuy nhiên, trên mảnh đất còn nhiều tiềm năng chưa khai thác hết này, những khó khăn vẫn còn đó.

Thụ. Hơn nữa, trong việc phát triển sản xuất chưa hình thành vùng chuyên canh vẫn mang tính tự phát, hộ gia đình nhỏ lẻ nên hiệu quả không cao.
Bên cạnh đó, việc áp dụng khoa học kỹ thuật trong sản xuất vẫn chưa được chú trọng. Vì vậy chất lượng các sản phẩm làm ra không đáp ứng nhu cầu thị trường, dẫn đến hàng hóa không tiêu thụ được.
Hơn nữa, việc phát triển các mô hình kinh tế tại huyện Tràng Định đa phần vẫn mang tính thuần nông, chưa thực sự có bước đột phá cũng như hướng đi hoặc lộ trình cụ thể.
Vì thế, hiệu quả của các mô hình kinh tế không cao, người sản xuất thì vẫn loay hoay với việc tìm đầu ra cho sản phẩm. Các cái mô hình.

Đây là một cái khó khăn trong quá trình mà chúng tôi thực hiện cái việc làm, tổ chức cái việc làm cho thanh niên, bởi vì nếu không có đầu ra thì cái phát triển sản xuất nó sẽ không phát triển được. Do đó là chúng tôi cũng đã trong những năm qua thì tỉnh cũng đã rất là chú trọng trong cái việc mà kết nối với các doanh nghiệp, đặc biệt là cho thanh niên chủ động kết nối với các cái đơn vị bao tiêu sản phẩm để bao tiêu cái sản phẩm cho cái chính cái lực lượng thanh niên làm ra. Tuy nhiên đây là một hạn chế và còn bất cập, do nó cũng đã làm hạn chế đến cái việc mà giải quyết việc làm cho thanh niên.
Tiếp tục xoay quanh câu chuyện hỗ trợ việc làm cho thanh niên, những năm qua, bằng nhiều hình thức khác nhau, huyện biên giới Tràng Định đã tận dụng lợi thế của địa phương là lực lượng lao động lớn.
Đã kết hợp với các nước láng giềng như Trung Quốc, Lào, Campuchia để ký kết đưa lao động qua biên giới làm việc, bước đầu cũng đạt được những kết quả nhất định.
Tính đến tháng 9 năm 2018, tỉnh Lạng Sơn đã đưa được gần 70.000 lượt lao động qua biên giới làm việc, đã góp phần giải quyết nhu cầu việc làm cho một bộ phận không nhỏ lực lượng lao động của tỉnh.
Tuy nhiên, việc đưa lao động qua biên giới làm việc lại chưa thực sự hiệu quả bởi một bộ phận không nhỏ lực lượng lao động này chưa qua bất cứ một loại hình đào tạo nghề nào.
Vì vậy công việc chỉ mang tính mùa vụ thất thường.
Gia đình ông Hứa Hữu Thương có hai người con trai. Anh con trai cả của ông đã được huyện hỗ trợ tạo việc làm bên thành phố Sùng Tả, Trung Quốc.
Năm nay ngoài 40 tuổi, hoàn cảnh gia đình rất éo le, chồng bị tàn tật, mất sức lao động, con cái thì không giúp gì được cho bố mẹ, nên một mình chị bươn trải nuôi cả gia đình.
Chị cũng là một trong những lao động được tạo điều kiện qua biên giới làm việc vừa mới về được một thời gian.
Do không có chuyên môn nên công việc của chị Xuyền cũng chỉ là đóng gói nông sản khô, bánh kẹo vào khoảng thời gian trước Tết 3 tháng hoặc sau Tết lúc nông nhàn.
Tôi mong muốn là được có việc làm ở gần nhà, còn chăm sóc được gia đình này, xong rồi còn làm được các cái công việc khác.
Cái phương hướng trong thời gian tới thì chúng tôi vẫn tiếp tục phát triển các cái mô hình sản xuất cũng như là các cái chương trình mục tiêu quốc gia ở trên địa bàn tỉnh nhằm tạo cái việc làm.
Thứ hai là sẽ tiếp tục đẩy mạnh cái việc mà tư vấn giáo dục nghề nghiệp.
Cho cái lao động, đặc biệt là lao động ở nông thôn, để thu hút cái lao động và tuyển cái lao động của tỉnh sang làm việc, đến đi làm việc ở các cái tỉnh bạn như là Bắc Ninh, Bắc Giang, Thái Nguyên, cũng nhằm tạo điều kiện, tạo việc làm cho người lao động.
Thứ ba là chỉ đạo phát triển tỉnh thì chỉ đạo phát triển các cái thu hút các cái doanh nghiệp về đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Đây cũng là một cái kênh để giúp cho cái lao động của Lạng Sơn.
Được tạo việc làm tại chỗ.
Thực tế cho thấy những người dân khu vực biên giới không chỉ là lực lượng lao động trẻ mà còn là những người đang trong độ tuổi lao động.
Phần lớn đều chưa qua đào tạo nghề.
Đây là bất cập rất lớn của huyện miền núi.
Vì vậy, việc làm cho thanh niên vùng nông thôn miền núi hiện nay đang rất cần lời giải.
Bởi giải quyết việc làm cho người lao động vùng dân tộc không chỉ có ý nghĩa kinh tế.
Mà còn mang cả ý nghĩa xã hội.

Đối với cá nhân người lao động, dạy nghề và việc làm sẽ nâng cao trình độ học vấn, tay nghề, góp phần hoàn thiện nhân cách và trí tuệ.
Qua đó giúp họ có nghề nghiệp ổn định, mang lại thu nhập và cải thiện cuộc sống.
Đối với xã hội, dạy nghề và giải quyết việc làm sẽ cung cấp một lực lượng lao động quan trọng, là nhân tố thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và thu nhập của địa phương.
Đồng thời giảm bớt những tiêu cực, tệ nạn xã hội do dân trí thấp mang lại.
Khép lại chương trình Lao động và Xã hội tuần này của kênh Truyền hình Nhân dân. Mọi ý kiến đóng góp xin được gửi về hòm thư laodongvaxahoi.thnda@gmail.com. Xin kính chào, tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.